Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cho biết cảnh sát khu vực Greater Manchester thông báo.
Đã nhận dạng được nạn nhân đầu tiên trong vụ cháy khu nhà ở Oldham, Manchester vào ngày 7 tháng.
Nạn nhân là Nguyễn Văn Ước, 31 tuổi, được nhận dạng bằng phương pháp phân tích vân tay.
Và hiện cảnh sát đang chờ kết quả xét nghiệm ADN của nạn nhân.
Đây là một trong bốn công dân Việt Nam được báo cáo mất tích tại Anh trước đó.
Và được cho là đã có mặt tại khu nhà khi mà xảy ra vụ cháy.
Cảnh sát khu vực cho biết quá trình tìm kiếm tại hiện trường và xác minh nhân thân các nạn nhân khác.
Vẫn đang tiếp tục triển khai kể từ khi các công nhân phá rỡ khu nhà trên phát hiện ra các thi thể vào ngày 23 tháng 7.
Điều tra viên cao cấp đồng thời là trưởng nhóm nhận dạng nạn nhân của cảnh sát khu vực.
Ông Lou Wickhill khẳng định lực lượng chức năng sẽ trực tiếp liên hệ với gia đình nạn nhân.
Để đảm bảo họ được cập nhật thông tin và hỗ trợ đầy đủ.
Bên cạnh đó, ông Louis Hill cũng cho biết các cuộc điều tra đang được tiến hành.
Để xác định lý do bốn công dân trên lại có mặt tại khu nhà khi mà vụ cháy xảy ra.
Kêu gọi những người có thông tin liên hệ với cảnh sát khu vực trực.